Dịch COVID-19 đang tác động mạnh đến các chuỗi bán lẻ lớn và các cửa hàng bình dân tư nhân trên toàn cầu.
Và cũng là cú đánh mạnh vào ngành kinh doanh bất hợp pháp, giúp làm giảm tỷ lệ tội phạm tại nhiều nước.
Điều tra của hãng AP cho thấy kể từ thời điểm Chicago, một trong những thành phố bạo lực nhất ở Mỹ.
Thực hiện đóng cửa, số vụ bắt giữ liên quan đến ma túy đã giảm 42% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo một số luật sư, kết quả số vụ bắt giữ liên quan đến ma túy tại Mỹ giảm.
Là do những tay buôn ma túy không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc chờ cho kinh tế mở cửa trở lại.
Tính trên diện rộng, tỷ lệ tội phạm ở Chicago đã giảm 10% sau khi dịch COVID-19 bùng phát.
Ngay cả ở những khu vực có tỷ lệ tội phạm cao nhất, số người thiệt mạng, số vụ cướp giật cũng giảm đi nhiều.
Trong những năm 90 của thế kỷ trước, New York ghi nhận mức tội phạm giảm lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Thế nhưng, đây lại là thực tế đang diễn ra tại New York sau quãng thời gian chỉ vài tuần.
Là tâm dịch COVID-19, số vụ phạm tội ở New York liên quan đến giết người, hiếp dâm, cướp tài sản giảm ở mức hai con số là điều hiếm gặp.
Và ăn cắp, tấn công, trộm cắp xe ô tô cũng giảm 12% tính trong thời gian tháng 2 đến tháng 3 vừa qua.
Còn ở Los Angeles, dữ liệu về số vụ phạm các tội hình sự khá ngang bằng với năm ngoái tính đến đầu tháng 3.
Nhưng từ 15 tháng 3 lại hoàn toàn khác với mức giảm tới 30%.